Nhân dịp đầu năm mới, lãnh đạo tỉnh Phú Yên và Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Đã nói chuyện trực tiếp chúc Tết ngư dân và tặng quà cho 10 gia đình có ngư dân.
Đang hoạt động khai thác hải sản trên biển, mỗi suất trị giá 500.000 đồng.
Qua hệ thống thông tin liên lạc vô tuyến điện, lãnh đạo tỉnh Phú Yên chia sẻ.
Những khó khăn vất vả của bà con ngư dân đang bám ngư trường.
Đón Tết Nguyên đán trên biển vui vẻ, đầm ấm.
Chúc ngư dân một mùa biển mới thuận buồm xuôi gió, ra khơi được mùa, vươn lên làm giàu từ biển. Là thay mặt Ủy ban nhân dân tỉnh xin kính chúc Tết cho các ngư dân mình trên biển.
Chúc cho chúng ta bắt được nhiều cá ngừ, mỗi tàu khoảng được vài chục con vậy. Gửi lời thăm toàn bộ các bạn trên tàu cũng như các thuyền bạn xung quanh. Chúc chúng ta đi chuyến biển này thành công, bắt nhiều cá và về bến an toàn và bán được giá. Chúc mọi người ăn Tết trên biển vui vẻ và thắng lợi.
Đến chiều ngày 24 tháng 1, tức 30 Tết, toàn tỉnh Phú Yên có hơn 30 tàu cá với hơn 250 ngư dân vào bờ.
Hiện còn hơn 90 tàu cá với hơn 520 ngư dân đón Tết trên biển.
Theo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên, trong dịp Tết Nguyên đán.
Từ đơn vị đến các đồn trạm đều có cán bộ chiến sĩ trực 24 trên 24 giờ.
Và luôn duy trì bảo đảm thông tin liên lạc.
Với bà con ngư dân để nắm bắt tình hình trên biển, kịp thời xử lý các tình huống.
Đồng thời hướng dẫn ngư dân thực hiện tốt các quy định về quản lý hoạt động khai thác hải sản.
Sẵn sàng hỗ trợ giúp đỡ nhau khi có sự cố xảy ra, yên tâm bám biển, đánh bắt thủy sản.
Bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.